Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công đường dây vận chuyển mua bán ma túy tổng hợp lớn từ khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị về thành phố Huế để tiêu thụ, thu giữ gần 27.000 viên ma túy tổng hợp, 76 gam ma túy tổng hợp khác, một khẩu súng và một số hộp tiếp đạn.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ hai đối tượng cầm đầu là vợ chồng gồm Mai Anh Tuấn sinh năm 1997 và Nguyễn Thị Lan sinh năm 1998 trú tại thị xã Hương Trà cùng với 4 đội tương khác có liên quan.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng trên, lực lượng công an thu giữ gần 27.000 viên ma túy tổng hợp, 76 gam ma túy tổng hợp khác, một khẩu súng và một hộp tiếp đạn.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bằng nhiều thủ đoạn tinh.
Vì nhóm đã tổ chức vận chuyển mua bán trái phép ma túy từ cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị vào thành phố Huế phân phối, bán cho cơ sở kinh doanh và dịch vụ nhạy cảm để kiếm lời.
Mỗi lần giao dịch từ 10.000 đến 30.000 viên ma túy tổng hợp. Đặc biệt là nhóm này có thuê các thanh thiếu niên người đồng bào dân tộc ở huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vận chuyển ma túy từ.